Dù cán đích đầu tiên trong lượt thi đấu của nhóm 1 bảng 2.
Song kết quả cuối cùng của ngày thi đấu thứ nhất của bảng 2 cuộc thi xe tăng hành tiến.
Trong khuôn khổ Army Games 2020, Việt Nam chỉ xếp thứ hai sau đội tuyển xe tăng của Nam Australia.
Tại trận thi đấu mở màn bắt đầu lúc 15 h ngày 24 tháng 8 theo giờ Việt Nam.
Kíp xe số 1 của đội tuyển xe tăng Quân đội Nhân dân Việt Nam đã xuất sắc xếp vị trí đầu bảng.
Tại lượt thi đấu đầu tiên với thành tích hạ 5 trên 5 mục tiêu và hoàn thành bài thi trong thời gian hơn 28 phút.
Tuy nhiên, sau khi họp ban tổ chức, trọng tài trừ lỗi kỹ thuật của các đội và kết luận Việt Nam xếp thứ hai.
Với thành tích 32 phút 20 giây, chậm hơn Nam Ossetia về nhất 31 giây.
Các vị trí còn lại trong bảng 2 sau lượt thi đấu đầu tiên lần lượt thuộc về Tajikistan.
Abkhazia, Myanmar, Lào, Qatar và Congo.
Tại nội dung xe tăng hành tiến ở Army Games 2020, 16 đội dự thi được chia thành hai bảng.
Các đội tham gia thi đấu vòng loại đua đơn lẻ để chọn ra 8 đội có thành tích tốt hơn vào vòng bán kết đua tiếp sức.
Và sau đó chọn ra bốn đội có thành tích tốt nhất vào vòng chung kết với thể thức thi đấu tương tự.
Loại xe tăng được sử dụng tại cuộc thi là T-72B3 do nước chủ nhà Nga cung cấp.
Trừ một số nước có yêu cầu riêng sử dụng xe tăng nội địa.